Sáng nay 21 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia.
Về xây dựng nông thôn mới thành phố Hà Nội và chương trình số 2 của Thành ủy về phát triển nông nghiệp xây dựng nông thôn mới.
Nâng cao đời sống nông dân. Cùng dự có Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Sau 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia về xây dựng nông thôn mới và chương trình số 02 của Thành ủy Hà Nội.
Về phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống nhân dân. Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo tập trung quyết liệt.
Của cấp ủy chính quyền từ thành phố đến cơ sở, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, công tác xây dựng và phát triển nông nghiệp.
Nông thôn, nâng cao đời sống người nông dân đã đạt được những kết quả khá tích cực. Phong trào thi đua cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Đã được lan rộng trong toàn thành phố, nhận thức của người dân được nâng lên, kinh tế duy trì được tốc độ tăng trưởng khá.
Quan hệ sản xuất trong nông nghiệp, nông thôn tiếp tục được đổi mới, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng.
Nhờ vậy, nhiều chỉ tiêu quan trọng đã về đích trước, trong đó có 3 chỉ tiêu vượt trước 2 năm so với mục tiêu chương trình đề ra là giá trị sản xuất nông nghiệp thực tế.
Trên 1 hectare đất nông nghiệp, tỷ lệ số xã đạt chuẩn nông thôn mới và tỷ lệ lao động nông thôn có việc làm thường xuyên.
trong đó có ba chỉ tiêu vượt trước hai năm so với mục tiêu chương trình đề ra là giá trị sản xuất nông thuần có việc làm thường xuyên
trong đó có ba chỉ tiêu vượt trước hai năm so với mục tiêu chương trình đề ra là giá trị sản xuất nông thuần có việc làm thường xuyên